Theo Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai, tính đến chiều ngày 6 tháng 12 thì mưa lũ tại khu vực Trung Bộ đã làm 5 người chết, trong đó Thừa Thiên Huế 3 người, Sóc Trăng 2 người và gây ra nhiều thiệt hại về tài sản.
Căn nhà ở An Giang đã bị sập và tốc mái, 2.903 ngôi nhà bị sập tại Thừa Thiên Huế, Phú Yên. Hiện nước đã rút hết, 10,3 hecta lúa gieo xạ, 4 hecta cây cảnh và 620,3 hecta hoa màu, 1,5 hecta ao nuôi cá bị thiệt hại tại Quảng Nam.
Tại tỉnh Hà Tĩnh, Quảng Nam, Phú Yên nhiều tuyến đường bị sạt lở ngập nước. Để tiếp tục ứng phó với rét đậm rét hại tại khu vực Bắc Bộ và mưa lũ tại khu vực Trung Bộ.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai đề nghị các tỉnh, thành phố theo dõi chặt chẽ diễn biến thông tin dự báo, cảnh báo về mưa lớn, lũ, lũ quét, sạt lở đất, rét đậm, rét hại tại khu vực Bắc Bộ, Trung Bộ và gió mạnh, sóng lớn trên biển để chủ động triển khai các biện pháp ứng phó.